Vào khoảng 22 giờ tối qua, một vụ cháy đã xảy ra tại một nhà kho chứa giấy cuộn gần khu vực chợ Diên An, huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ cùng Công an thành phố Nha Trang đã điều 7 xe chuyên dụng đến hiện trường.
Khoảng 2 tiếng sau ngọn lửa được khống chế.
Theo công an huyện Diên Khánh, kho hàng bị cháy là của bà Nguyễn Thị Thúy và ông Võ Thành Hiệp, thuê của Hợp tác xã Nông nghiệp Diên An.
Để chứa giấy cuộn và sản xuất vàng mã, giấy vệ sinh.
Vụ cháy không có thiệt hại về người, tuy nhiên toàn bộ tài sản trong kho hàng rộng 200 m hai đã bị thiêu rụi.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.